Đến ngày 22 tháng 2, hầu hết các trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện ích và tiểu thương tại các chợ trên địa bàn thành phố Cần Thơ đã buôn bán trở lại bình thường sau những ngày nghỉ Tết.
Nguồn cung các loại thực phẩm tươi sống dồi dào và giá hầu hết các mặt hàng cũng giảm trở lại sau khi tăng trong dịp Tết Nguyên đán vừa qua.
Theo nhiều tiểu thương tại các chợ và một số siêu thị ở khu vực nội ô thành phố Cần Thơ bán trong những ngày Tết.
Để đáp ứng kịp thời nhu cầu mua sắm của người tiêu dùng, đồng thời góp phần bình ổn giá cả.
Hiện nay các loại thực phẩm tươi sống như thịt lợn, gà, các loại thủy hải sản, rau củ quả được bày bán với lượng hàng rất dồi dào, đảm bảo đáp ứng đủ nhu cầu của người tiêu dùng.
Hầu hết các mặt hàng đã giảm về mức giá bình thường so với trước Tết Nguyên đán 2018.
Qua Tết, sức mua các loại thịt da cầm đã giảm hơn 50% nên buôn bán khá chậm, giá khó có thể giữ như trong Tết.
Những ngày này, lượng thủy hải sản về các chợ và siêu thị trên địa bàn thành phố Cần Thơ cũng rất dồi dào về số lượng và đa dạng về chủng loại.
Cá nuôi nước ngọt cùng với nhiều loại thủy sản nước ngọt cũng đã giảm về mức giá khá thấp so với cùng kỳ năm trước.